Do ca nhiễm COVID-19 tăng đột biến, bệnh nhân nằm vật vờ ngoài bệnh viện.
Các cơ sở cách ly ở Hồng Kông đã hết chỗ trong bối cảnh hệ thống y tế quá tải.
Một số bệnh nhân, kể cả người lớn tuổi, buộc phải nằm bên ngoài.
Cho đến hiện tại, Trung Quốc vẫn là quốc gia gay gắt nhất với đại dịch toàn cầu COVID-19.
Nước này sẵn sàng áp dụng mọi biện pháp để thực hiện tuyệt đối chiến lược Zero Covid.
Bảo vệ mọi người dân Trung Quốc khỏi bất kỳ sự xâm nhập nào của virus corona.
Vấn nạn người vượt biên cũng không nằm ngoài phạm vi cứng rắn của nước này.
Khi hơn nửa năm nay, các chốt văn phòng ở huyện Long Châu nằm dọc theo biên giới Trung Quốc Việt Nam.
Đã dùng ngỗng làm phương tiện truy bắt người nhập cư trái phép.
Là một phần trong chiến lược nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19 của Trung Quốc.
Giữ lập trường cứng rắn đối với vấn đề nhập cư bất hợp pháp nên đã tăng cường tuần tra biên giới.
Thế nhưng Trung Quốc là quốc gia rộng lớn có đường biên giới trải dài.
Vì vậy, việc ngăn chặn người vượt biên không phải là điều dễ dàng.
Kể từ mùa hè năm ngoái, lực lượng bảo vệ biên giới nước này đã có công cụ mới, những con ngỗng.
Vào tháng 6 năm 2021, huyện Long Châu thuộc tỉnh Quảng Tây tiên phong dùng ngỗng.
Để đẩy lùi tình trạng nhập cư phức tạp và ngay sau đó đã thu được kết quả đáng ngạc nhiên.
Rõ ràng ngỗng cảnh giác với người lạ và tiếng động bất thường hơn nhiều so với chó.
Loài gia cầm này đã giúp lực lượng biên phòng Trung Quốc bắt giữ một số người đang cố gắng nhập cảnh trái phép.
Vào tháng 9 năm ngoái, nhiều tiểu đội ngỗng đã được đưa đến các chốt kiểm soát biên giới.
Dọc theo biên giới của Long Châu và trước đó không lâu, mỗi đội kiểm soát biên giới đều có ít nhất một cặp ngỗng.
Theo báo China News, đội kiểm soát biên giới tiêu chuẩn mới của Long Châu gồm hai con ngỗng.
Một con chó và hai cư dân bản địa.
Những ngôi làng ở Long Châu được bao quanh bởi núi cao rừng rậm và một mạng lưới đường mòn phức tạp.
Tuy nhiên, sự ra đời của tiểu đội ngỗng đã chứng minh được hiệu quả của việc ngăn chặn vấn nạn vượt biên.
Và buôn lậu hàng hóa cùng động vật hoang dã.
Chúng sẽ kêu lên khi phát hiện điểm bất thường và chúng sẽ kêu to hơn nữa khi nhìn thấy người lạ.
Chiến dịch ngỗng ở Long Châu đang được quảng bá tích cực tại các huyện khác của thành phố Sùng Tả, tỉnh Quảng Tây.
Hiện có khoảng 400 con chó và 500 con ngỗng được huy động.
Làm nhiệm vụ tại hơn 300 trạm kiểm soát phòng chống dịch bệnh ở biên giới Trung Quốc.
Số lượng ngỗng sẽ sớm tăng hơn nữa.
Vấn nạn người vượt biên đã mở ra một con đường cho virus corona xâm nhập vào Trung Quốc.
Theo cách lén lút và khó kiểm soát nhất.
Do đó mặc dù thoạt nhìn có lẽ khá buồn cười.
Song sự ra đời của tiểu đội ngỗng vô cùng nhạy bén đã giúp nước này giữ vững lập trường Zero Covid cứng rắn của mình.
Vâng, bản tin COVID-19 trưa ngày 16 tháng 2 đến đây là kết thúc.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đưa đến những bản tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Tiếp theo bản tin trưa nay của chúng tôi sẽ là những cập nhật mới nhất liên quan đến tình hình COVID-19 trên thế giới.
Ngày 15 tháng 2, Tokyo, Nhật Bản đã ghi nhận số ca mắc mới tại nước này vượt qua mốc 4 triệu người.
Kể từ khi phát hiện ca mắc đầu tiên ngày 16 tháng 1 năm 2020.
Từ thời điểm đó đến nay, Nhật Bản đã chứng kiến 6 làn sóng lây nhiễm COVID-19.
Mùa xuân 2020, mùa hè 2020, cuối năm 2020, đầu năm 2021 với trọng tâm là vùng thủ đô.
Tháng 3 năm 2021, với sự xuất hiện của biến thể Alpha.
Thế vận hội Olympic mùa hè Tokyo 2020 với sự hoành hành của biến thể Delta.
Ở làn sóng lây nhiễm hiện tại, biến thể Omicron đang bao phủ gần như toàn diện tại Nhật Bản.
Nâng tổng số ca COVID-19 tại quốc gia Đông Bắc Á này vượt quá 4 triệu người.
Đáng chú ý, trong khi phải mất 1 năm 7 tháng để Nhật Bản ghi nhận số ca mắc COVID-19 thứ 1 triệu.
Và 5 tháng sau đó cho ca mắc bệnh thứ 2 triệu.
Thì trong đầu năm 2022, chỉ mất 2 tuần để Nhật Bản cán mốc 3 triệu ca mắc mới.
Và 12 ngày cho ca mắc bệnh thứ 4 triệu.
Ngoài ra đã có 2.400 ca tử vong do COVID-19 được ghi nhận trong làn sóng lây nhiễm thứ sáu.
Tính đến thời điểm này, tương đương tỷ lệ 0,1.
Mặc dù tỷ lệ này thấp hơn nhiều so với các làn sóng lây nhiễm trước đó.
Nhưng do tổng số ca mắc COVID-19 lần này rất cao nên đây cũng là con số đáng lo ngại.
Theo giáo sư Koji Wada thuộc Đại học Y tế và Phúc lợi Quốc tế.
Thành viên của nhóm chuyên gia của Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi.
Đặc trưng của làn sóng lây nhiễm.
COVID-19 nghiêm trọng lần này là sự kết hợp giữa biến thể Omicron.
Và sự gia tăng tiếp xúc trực tiếp trong dịp cuối năm.
Bên cạnh đó, không chỉ các khu đô thị lớn, sự xâm nhập của virus SARS-CoV-2.
Đã lan mạnh tại các vùng nông thôn và nhiều địa phương trong cả nước.
Theo giáo sư Wada, việc cấp bách hiện nay của chính phủ Nhật Bản.
Phải là đẩy nhanh tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín mũi thứ ba.
Và củng cố hệ thống y tế, tập trung vào đối tượng người già.
Người mắc bệnh nền để giảm số ca bệnh nặng và tử vong.
Tình hình dịch COVID-19 tại Nhật Bản đang có dấu hiệu giảm nhiệt.
Khi chỉ ghi nhận thêm 84.220 ca mắc mới trong ngày 15 tháng 2.
Tuy nhiên, giới chuyên gia y tế Nhật Bản nhận định rất khó để dự báo.
Về thời điểm đạt đỉnh của làn sóng lây nhiễm này.
Do vậy, người dân cần chú ý làm tốt các biện pháp phòng dịch trọng điểm.
Nhất là khi chính phủ dự kiến sẽ nới lỏng các biện pháp hạn chế nhập cảnh.
Cho người nước ngoài từ tháng 3 tới.
Trong khi làn sóng COVID-19 ở Nhật Bản đang có dấu hiệu giảm nhiệt.
Hàn Quốc lại đang đối mặt với nguy cơ gia tăng số ca nhập viện và tử vong vì Omicron.
Theo số liệu mới nhất, quốc gia này đã ghi nhận số ca tử vong do COVID-19 cao nhất.
Trong một tháng qua vào ngày 15 tháng 2 với 61 trường hợp.
Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA đã báo cáo.
Trường hợp tử vong do covid mười chín vào ngày mười năm tháng 2.
Số người thiệt mạng hàng ngày cao nhất kể từ con số 74 được báo cáo vào ngày 19 tháng 1.
Trong bối cảnh nước này đang phải vật lộn với thực trạng gia tăng số ca mắc COVID-19.
Do biến thể Omicron.
Trong khi biến thể Omicron cho đến nay dường như ít gây ra các ca bệnh nghiêm trọng hoặc tử vong.
Quy mô bùng phát lớn hơn do chủng virus này đang làm dấy lên lo ngại rằng.
Số ca nhập viện và tử vong có thể tăng vọt trong những tuần tới.
Bên cạnh đó, KDCA cũng ghi nhận 57.177 trường hợp mắc COVID-19 mới.
Số ca nhiễm trong một ngày cao chưa từng thấy và tăng hơn 12 lần.
So với mức được báo cáo vào giữa tháng 1.
Khi Omicron trở thành chủng virus nổi trội.
Chiếm ưu thế.
Ông Park Hyang, một quan chức cấp cao của Bộ Y tế Hàn Quốc cho biết.
Nguồn lực y tế tại các bệnh viện của nước này vẫn ổn định.
Với ít hơn 27% các đơn vị chăm sóc đặc biệt được chỉ định điều trị cho bệnh nhân.
Cho COVID-19 hiện đang được sử dụng.
Giới chức Hàn Quốc đã bày tỏ sự hy vọng thận trọng rằng tỷ lệ tiêm chủng cao.
Ở nước này gần 58% trong tổng số dân hơn 51 triệu người đã được tiêm mũi vaccine tăng cường.
Sẽ giúp ngăn chặn hệ thống bệnh viện không bị xáo trộn và chịu áp lực.
Hàn Quốc có kế hoạch bắt đầu tiêm mũi vaccine thứ tư cho người ở viện dưỡng lão.
Và các cơ sở chăm sóc dài hạn khác vào cuối tháng 2.
Hàn Quốc đã nới lỏng đáng kể các hạn chế về kiểm dịch để các dịch vụ thiết yếu không bị gián đoạn.
Hơn 245.000 người bị nhiễm COVID-19 đang được điều trị tại nhà tính đến ngày 15 tháng 2.
Vài tuần sau khi quyết định các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ hoặc trung bình được điều trị.
Tại nhà được đưa ra.
Việc xét nghiệm hiện nay cũng tập trung vào các xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Trong khi những xét nghiệm trong phòng thí nghiệm cho kết quả chính xác hơn.
Chủ yếu dành cho các nhóm nguy cơ cao.
Tuy nhiên, vẫn có lo ngại rằng những người nhiễm có thể cho kết quả âm tính giả.
Và tiếp tục xuất hiện ở nơi công cộng.
Điều này có thể làm trầm trọng thêm sự lây lan của dịch bệnh.